Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Các nhà trung gian hòa giải của Qatar cho biết là phong trào Hồi giáo Hamas đã đồng ý về nguyên tắc.
Việc nối lại các cuộc đàm phán nhằm thả thêm các con tin bị bắt giữ để đổi lấy một lệnh ngừng bắn mới ở dải Gaza.
Nếu thành công thì lệnh ngừng bắn mới này sẽ kéo dài một tháng thay vì chỉ vài ngày như trong vòng đàm phán trước.
Phía Israel đang phản ứng thận trọng trước thông điệp này của Hamas.
Trong khi đó, hãng tin Walla của Palestine cho biết các cuộc thảo luận vẫn tập trung vào đề xuất của ông David Barnea.
Người đứng đầu cơ quan tình báo Israel, bao gồm việc thả khoảng 40 con tin.
Trong đó có phụ nữ, nam giới trên 60 tuổi và những người có vấn đề sức khỏe nghiêm trọng.
Để đổi lấy các con tin, Israel sẽ tạm dừng các hoạt động quân sự ở Gaza trong tối đa là một tháng.
Và thả một số tay súng Palestine.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào đêm qua đã nhóm họp khẩn cấp để thảo luận về các diễn biến mới.
Trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Theo đề nghị của Moscow.
Theo trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách chính trị và kiến tạo hòa bình Khaled Khiari.
Liên Hợp Quốc cương quyết lên án mọi vụ tấn công nhằm vào các thành phố, thị trấn làng mạc ở Ukraine.
Cũng như ở Liên bang Nga.
Quan chức này khẳng định các hành động tấn công nhằm vào dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự.
Vi phạm luật nhân đạo quốc tế là không thể chấp nhận được và cần phải chấm dứt ngay lập tức.
Vào hôm 30 tháng 12, thành phố Belgorod của Nga, nằm cách biên giới Ukraine khoảng 40 km.
Đã bị tấn công khiến ít nhất 18 dân thường thiệt mạng và hơn 100 người khác bị thương.
Trước đó một ngày, phía Ukraine thông báo các cuộc không kích của Nga vào nước này.
Cũng khiến hàng chục người dân thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin Triều Tiên đề ra mục tiêu phóng thêm 3 vệ tinh.
Do thám quân sự trong năm 2024 sau vụ phóng thành công vệ tinh do thám quân sự đầu tiên của nước này hồi tháng trước.
theo kcna nhà lãnh đạo triều tiên kim chung un đã đề ra mục tiêu phóng thêm ba vệ tinh do thám quân sự
Đề ra mục tiêu trên khi ông tổng kết hội nghị toàn thể kéo dài 5 ngày của Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
KCNA nêu rõ, dựa vào kinh nghiệm phóng và vận hành thành công vệ tinh do thám đầu tiên trong năm 2023.
Nhiệm vụ phóng thêm 3 vệ tinh do thám trong năm 2024 đã được công bố.
Và các biện pháp tổng thể nhằm thúc đẩy sự phát triển công nghệ khoa học vũ trụ đang được thảo luận.
Ngày 21 tháng 11, Triều Tiên đã phóng thành công một vệ tinh do thám quân sự có tên Malligyong 1 vào quỹ đạo.
Sau hai lần phóng thử bất thành trước đó hồi tháng 5 và tháng 8 năm nay.
Cũng theo KCNA, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho rằng việc thống nhất với Hàn Quốc là bất khả thi. North Korea's nuclear capabilities, but also pose a significant threat beyond the
Thưa quý vị, năm 2023 đã chuẩn bị khép lại.
Một năm với nhiều thách thức cho thế giới từ các cuộc xung đột mới, kinh tế phục hồi chậm, thiên tai, biến đổi khí hậu.
Nhưng cũng có những điểm sáng để hy vọng trong một năm mới 2024 tốt đẹp hơn.
Và trong bản tin an ninh thế giới cuối cùng của năm 2023.
Mời quý vị cùng với chúng tôi điểm lại 10 sự kiện quốc tế nổi bật trong năm qua.
Do truyền hình Công an Nhân dân bình chọn.
Và nội dung này cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.
Ngày 7 tháng 10, phong trào Hồi giáo Hamas.
Lực lượng vũ trang Palestine đang kiểm soát dải Gaza.
Bất ngờ tấn công Israel, sát hại hàng trăm người.
Và bắt giữ khoảng 250 công dân Israel và nước ngoài làm con tin.
Để đáp trả, chính phủ Israel mở chiến dịch quân sự lớn nhất kể từ năm 1974.
Tấn công Gaza với mục tiêu hủy diệt hoàn toàn Hamas.
Chảo lửa Trung Đông lại sôi sục, đẩy hàng triệu dân thường tới bờ vực thảm họa nhân đạo.
Tính đến ngày 25 tháng 12, hơn 21.300 người đã thiệt mạng và hơn 52.000 người bị thương do xung đột.
Nhờ nỗ lực ngoại giao của cộng đồng quốc tế, Israel và Hamas đã thực thi thỏa thuận ngừng bắn 7 ngày từ hôm 24 tháng 11.
Trao đổi khoảng 320 con tin và tù nhân.
Tuy nhiên, giao tranh nhanh chóng tái diễn và không ngừng leo thang.
Nguyên nhân gốc rễ của xung đột chưa được giải quyết khiến bạo lực có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Đe dọa an ninh toàn khu vực.
Những cuộc đảo chính liên tiếp ở châu Phi thời gian gần đây.
Đang đe dọa đảo ngược quá trình dân chủ hóa mà châu lục này đã trải qua trong 2 thập niên vừa qua.
Ngày 26 tháng 7 năm 2023, lực lượng quân sự đã tiến hành đảo chính lật đổ Tổng thống Niger Mohamed Bazoum.
Xuất hiện trên truyền thông quốc gia vào sáng sớm ngày 30 tháng 8 năm 2023.
Một nhóm nghị sĩ quân đội Gabon tuyên bố họ đã lên nắm quyền lãnh đạo đất nước.
Chỉ trong vòng chưa đầy 3 năm, 8 cuộc đảo chính đã xảy ra tại khu vực này.
Trước đó vào tháng 4, Sudan, một quốc gia Đông Phi rộng lớn từng xảy ra đảo chính.
Tiếp tục rơi vào nội chiến, khiến 9.000 người thiệt mạng.
Bất ổn chính trị tạo nhiều hệ lụy nghiêm trọng, làm suy yếu thể chế dân chủ ở lục địa này.
Tác động tiêu cực đến kinh tế và gia tăng nguy cơ khủng bố.
Dù bắt đầu và kết thúc chóng vánh, cuộc binh biến của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Vẫn được đánh giá là cuộc khủng hoảng an ninh nghiêm trọng nhất ở Nga trong nhiều thập kỷ.
Ngày 24 tháng 6, lực lượng Wagner do thủ lĩnh Yevgeny Prigozhin đứng đầu.
Đã bất ngờ nổi loạn và tuyên bố nắm quyền kiểm soát các cơ sở quân sự trọng yếu.
Tại hai thành phố Rostov và Voronezh.
Sau đó nhanh chóng tiến quân về phía Bắc, đe dọa thủ đô Moscow.
Tuy nhiên, cuộc binh biến này đã chấm dứt nhanh chóng.
Theo một thỏa thuận do Tổng thống Belarus đề xuất và được Tổng thống Nga chấp thuận.
Theo đó, thủ lĩnh Prigozhin được phép rời Nga tới Belarus.
Những thủ tục tố tụng hình sự cáo buộc Prigozhin có âm mưu đảo chính sẽ bị hủy bỏ.
Các chiến binh Wagner sẽ không bị truy tố.
Những nhượng bộ từ cả hai phía, nước Nga đã tránh được một cuộc đổ máu.
Tránh đối đầu nội bộ có thể dẫn đến xung đột với hậu quả khó lường.
Cuối tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ký luật đình chỉ sự tham gia của nước này vào hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược.
Sau khi tuyên bố về quyết định này trong thông điệp liên bang năm 2025.
Văn kiện có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ.
Chính thức sụp đổ.
Chỉ hơn một tháng sau đó.
Nga tuyên bố chấn động về việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tới Belarus.
Cùng với đó, Mỹ cũng đẩy nhanh kế hoạch nâng cấp kho lưu trữ vũ khí hạt nhân ở châu Âu.
Bằng việc tăng cường bom trọng lực hạt nhân B6.
Trong bối cảnh đối đầu Đông Tây gay gắt.
Đặc biệt liên quan đến xung đột Nga-Ukraine.
Động thái của các bên làm dấy lên lo ngại.
Về một cuộc chạy đua vũ trang và rủi ro hạt nhân mới.
Đe dọa đến an ninh toàn cầu.
Tình hình bán đảo Triều Tiên nóng trở lại.
Và có chiều hướng leo thang nhanh chóng.
Đặt khu vực vào thế báo động đỏ về nguy cơ xung đột.
Với vụ Triều Tiên phóng tên lửa ngày 18 tháng 12,
2023 trở thành năm chứng kiến số lần phóng tên lửa đạn đạo.
Xuyên lục địa nhiều nhất của Bình Nhưỡng với 5 lần.
Đáp lại, Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản cũng đã tiến hành nhiều cuộc tập trận chung.
Mối quan hệ đồng minh ba bên đạt được dấu mốc mới.
Khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Nhật Hàn.
Lần đầu tiên được tổ chức độc lập tại Maryland, Mỹ vào tháng.
Thùng thuốc súng trên bán đảo Triều Tiên càng sôi sục.
Khi Hàn Quốc quyết định đình chỉ một phần thỏa thuận quân sự toàn diện CMA.
Ngay lập tức, Bình Nhưỡng thông báo hủy bỏ CMA.
Và khôi phục tất cả các biện pháp quân sự.
Các hoạt động ăn miếng trả miếng giữa các bên trên bán đảo Triều Tiên năm 2023.
Khiến cơ hội giải quyết hòa bình vấn đề hạt nhân trong khu vực trở nên xa vời.
Cục diện địa chính trị thế.
Giới đang tiếp tục chuyển dịch theo xu hướng đa cực, đa trung tâm.
Với bước mở rộng mạnh mẽ nhiều tổ chức khu vực và quốc tế.
Tháng 4, Phần Lan chính thức gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
và trở thành thành viên thứ 31 của liên minh quân sự lớn nhất hành tinh này.
Tại hội nghị cấp cao lần thứ 42 ở Indonesia diễn ra vào tháng.
5, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã thông qua lộ trình kết nạp Timor-Leste.
Làm thành viên chính thức.
2 tháng sau, Tổ chức Hợp tác Thượng Hải chính thức kết nạp Iran.
Và khởi động thủ tục gia nhập cho Belarus.
Tháng 8, nhóm BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc, Nam Phi.
Ghi một dấu mốc quan trọng với việc nhất trí mời 6 quốc gia.
Là Argentina, Ai Cập, Ethiopia, Iran, Ả Rập Xê Út.
Và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE gia nhập.
Tuy nhiên, Argentina dưới thời tổng thống mới Javier Milei đã từ chối lời mời này.
Nhưng tựu chung, liên kết, hợp tác rõ nét và ngày càng mang tính tất yếu.
Trong một thế giới đầy biến động vẫn là xu hướng của thế giới.
2023. But it could also be the last, unless we learn how to avoid the risks. Sự nổi dậy của AI có thể là điều tốt nhất hoặc tồi tệ nhất đến với nhân loại.
Tôi tin rằng không có gì trong tương lai gần có thể mang lại nhiều chuyển đổi.
Cho nền kinh tế, xã hội và cuộc sống của chúng ta hơn.
Là sự phát triển của công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Nhưng cũng như mọi làn sóng công nghệ mới, nó cũng mang đến những nỗi sợ hãi và nguy hiểm mới.
Năm 2023, sau phát súng khởi đầu của ChatGPT, hàng loạt ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Đã tạo ra những tác động chưa từng có tới các lĩnh vực của đời sống thế giới.
Cơ hội nhiều, song cũng không ít rủi ro.
Sự phát triển quá nhanh của AI làm gia tăng lo ngại về những mặt trái.
Có thể tác động đến con người và xã hội.
Đó là nguy cơ mất an ninh.

Ai có thể đạt tiến bộ như trí tuệ con người hoặc thông minh hơn con người.
Cùng với nỗ lực của chính phủ nhiều nước trong pháp lý hóa việc kiểm soát AI.
Hội nghị thượng đỉnh toàn cầu đầu tiên về an toàn AI được tổ chức tại Anh.
Đã đưa ra tuyên bố Bletchley với 5 mục tiêu bao trùm.
Hướng tới thúc đẩy hợp tác quốc tế trong bảo đảm sử dụng và nghiên cứu AI an toàn.
Phục vụ tiến bộ của loài người.
Ngay từ đầu năm, thế giới đã rúng động vì một thảm họa có sức tàn phá khủng khiếp.
Hơn 50.000 người thiệt mạng, hơn 100.000 người bị thương, hàng triệu người rơi vào cảnh mất nhà cửa.
Thiệt hại kinh tế ước tính hơn 100 tỷ đô la Mỹ.
Đó là sức tàn phá mà hai trận động đất liên tiếp xảy ra hôm 6 tháng 2 năm 2000.
Gây ra cho miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ cũng như miền Bắc Syria.
Độ lớn lần lượt là 7,8 và 7,5 độ Richter.
Có nhiều nơi cảm nhận dư chấn 6,3.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá đây là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất trong vòng 100 năm qua tại châu Âu.
Sức mạnh của nó sánh ngang với sự kiện địa chấn năm 1939 ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Là trận động đất mạnh nhất từng được ghi nhận trong khu vực.
Hậu quả của hoạt động địa chấn này được cảm nhận sâu sắc tại một khu vực vốn đang phải vật lộn với những thách thức nhân đạo.
Làm tăng thêm sự phức tạp cho những nỗ lực đang diễn ra nhằm hỗ trợ những người bị ảnh hưởng.
Những gì chúng ta nhìn thấy ở đây như một khu vực bị đánh bom và bị phá hủy trong chiến tranh, thật không thể tin được.
Đập lớn Derna đã bị vỡ, dòng nước cao tới 20 mét mang theo nhiều bùn đất, lũ lụt phá hủy các ngôi nhà và cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Nếu chúng ta không thay đổi hành vi của mình, nếu chúng ta không giảm phát thải, thiên tai sẽ càng tiếp diễn thường xuyên trong tương lai.
Những kỷ lục bị phá vỡ có lẽ là cụm từ được nhắc đến nhiều nhất khi nói về các hiện tượng thời tiết cực đoan trong năm.
Lũ lụt, cháy rừng gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản ở nhiều châu lục đều gắn với các con số đáng báo động.
Vụ cháy rừng tại bang Hawaii khiến khoảng 100 người thiệt mạng được đánh giá là tàn khốc nhất ở Mỹ trong hơn 100 năm qua.
Libya được nhắc tới như một nỗi ám ảnh kinh hoàng về số người thiệt mạng hơn 11.000 người do lũ lụt tại miền Đông hồi tháng 9.
Trong bối cảnh các hiện tượng thời tiết cực đoan đang diễn ra thường xuyên và dữ dội hơn trên toàn thế giới.
Hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc.
Với biến đổi khí hậu đã đạt được thỏa thuận lịch sử, kêu gọi chuyển đổi nền kinh tế toàn cầu thoát khỏi nhiên liệu hóa thạch.
Đây được coi là một bước đột phá đáng hoan nghênh, tạo tiền đề để các bên có thể cùng nhau đi đến thắng lợi.
Trong cuộc đối đầu với kẻ thù chung là biến đổi khí hậu.
Thị trường gạo nói riêng, lương thực nói chung đã trở nên xáo trộn với lệnh cấm xuất khẩu gạo trắng thông dụng của Ấn Độ.
Nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, sau đó là Nga và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Hạn hán, mất mùa, nguồn cung giảm đẩy giá gạo liên tục tăng cao.
Cùng với việc Nga rút khỏi sáng kiến ngũ cốc Biển Đen đã tác động tiêu cực tới an ninh lương thực của nhiều quốc gia.
Đặc biệt là các nước nghèo ở châu Á và phía nam sa mạc Sahara.
Trước tình trạng này, Hội nghị thượng đỉnh an ninh lương thực toàn cầu tháng 11 ở Anh.
Đã đề ra những giải pháp hướng tới hệ thống lương thực bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.